Đoàn kiểm tra đã phát hiện số lượng lớn hàng hóa là đồ điện tử đã qua sử dụng và chưa qua sử dụng có xuất xứ nước ngoài.
Tổng giá trị số hàng hóa trên ước tính khoảng 7,5 tỷ đồng.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tang vật trên.
Tại Bình Định, các cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đã tích cực hỗ trợ các trường trên địa bàn khắc phục hậu quả sau mưa lũ nhằm hỗ trợ.
Sớm đưa các em trở lại trường học.
Ngay sau khi lũ rút, hơn 100 cán bộ chiến sĩ đã phối hợp cùng với các cán bộ giáo viên và xã viên các xã của huyện Tuy Phước.
Khẩn trương thực hiện công tác dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Trong đó tập trung huy động lực lượng và phương tiện tổ chức nạo vét và tẩy rửa bùn đất trong sân trường, phòng học.
Lau chùi bàn ghế, sát khuẩn lại vệ sinh khuôn viên của các lớp học, đảm bảo các điều kiện cần thiết để sớm đón các em học sinh trở lại học tập bình thường.